Sáng ngày 11 tháng 9, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã kịp thời có mặt dập tắt ngọn lửa và giải cứu 5 người dân bị mắc kẹt trong căn nhà bị cháy.
Trước đó vào lúc 10 giờ sáng, vụ cháy đã xảy ra tại một căn nhà trong hẻm 650 đường Điện Biên Phủ, quận 10.
Tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tp hcm đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ và phương tiện đến hiện trường.
Thời điểm này căn nhà đã bao trùm bởi lửa. Các chiến sĩ lực lượng phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng vào giải cứu 5 người đang bị mắc kẹt trong nhà và hướng dẫn 35 người thoát nạn an toàn.
Ngọn lửa cũng đã được dập tắt sau đó không lâu. Thống kê bước đầu, nhiều vật dụng tài sản trong nhà đã bị thiêu rụi. Nguyên nhân cháy được xác định do người dân bất cẩn trong việc đun nấu.
Chiều nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc quận 10 và phường 11 cũng đã hỗ trợ 32 người bị ảnh hưởng trong vụ cháy trên, mỗi người nhận một phần quà trị giá 500.000 đồng và 1 triệu đồng tiền mặt.
Qua vụ cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khuyến cáo người dân nên thật thận trọng trong đun nấu, sử dụng ngọn lửa trần, phải có người trông coi, có trang bị bình chữa cháy tại khu vực bếp và chuẩn bị sẵn nhiều lối thoát nạn đề phòng khi có cháy nổ xảy ra để thoát thân.
1 tháng 9, Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai cho biết vừa phối hợp với Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang bắt giữ đối tượng Hồ Tuấn Quẩn, 65 tuổi, ngụ tại xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch sau 21 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ công an, tháng 12 năm 1999, Hồ Tuấn Quẩn mượn chiếc xe máy của anh Trần Văn Hùng, ngụ thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, mang đi cầm cố rồi nhanh chân bỏ trốn.
Bị mất tài sản, anh Hùng đến cơ quan công an tố giác Quẩn.
Truy bắt Quẩn không có kết quả nên ngày 14 tháng 4 năm 2000, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Châu Đốc, tỉnh An Giang ra quyết định truy nã toàn quốc Quẩn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Quá trình chạy trốn và che giấu thân phận, Quận đã thay tên đổi họ và sống làm việc tại nhiều tỉnh thành.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 9 tháng 9, các trinh sát phát hiện Quẩn đang lẫn trốn tại một nhà trọ ở ấp Bến Sắn, xã Phước Thiền, tỉnh Đồng Nai, dưới cái tên Chu Văn Chính, quê tỉnh Đồng Tháp, nên đã tiến hành bắt giữ Quẩn trước sự ngỡ ngàng của đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Quẩn đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Kính thưa quý vị, thời gian qua trên cả nước nói chung và tại tỉnh Đồng Tháp nói riêng, tình trạng chống người thi hành công vụ điều tra rất là phức tạp.
Đặc biệt là hành vi chống đối lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch Covid-19.
Và những hành vi này đã và đang bị xử lý nghiêm để giáo dục răn đe và phòng ngừa chung.
Vào ngày 26 tháng 8, tại ấp Lợi An, xã Thanh Mỹ, huyện Tháp 10, lực lượng phòng chống dịch bệnh COVID-19 của xã Thanh Mỹ tiến hành kiểm tra phát hiện 6 đối tượng đang tụ tập ăn nhậu tại nhà một hộ dân.
Thấy lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ chạy.
Ông Mai Văn Diệp là đội trưởng đội dân phòng ấp Lợi An thấy Trương Văn Nguyên sinh năm 1993 là người địa phương bỏ đi nên yêu cầu dừng lại, nhưng đối tượng không chấp hành và còn quay sang đánh ông Diệp.
Nguyễn Thanh Sơn sinh năm 1992 thấy vậy cũng xông vào cùng Nguyên đánh liên tiếp vào ông Diệp khiến ông bị thương tích nhiều nơi phải điều trị tại bệnh viện.
Đến ngày 29 tháng 8, Công an huyện Tháp 10 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với hai đối tượng này về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tương tự tại ấp Tân Thạnh, xã Phong Hòa, huyện Lai Vung, Nguyễn Văn Hải và Nguyễn Văn Hoàng là hai anh em ruột đã tổ chức ăn nhậu tại nhà cùng với hai người khác thì bị tổ công tác phòng chống dịch bệnh của xã Phong Hòa phát hiện, yêu cầu giải tán.
Nhưng hai anh em không chấp hành mà còn có lời nói thái độ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Hải còn nhiều lần tấn công một thành viên trong tổ công tác nhưng được can ngăn kịp thời.
Chưa dừng lại ở đó, Hải tiếp tục uy hiếp hăm dọa, thách thức tổ công tác và đóng cửa nhà.
Được biết Hải và Hoàng là đối tượng nghiện ma túy đang được quản lý tại địa phương. Nhận thấy cái hành vi của Hải là có dấu hiệu là thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội, gây cản.
Trở hoạt động bình thường của lực lượng thi hành công vụ là xem thường pháp luật, xem thường đến công tác phòng chống dịch của địa phương. Đang trong thời gian giãn cách xã hội mà đối tượng Hải cùng với các đối tượng khác là tổ chức ăn nhậu là vi phạm chỉ thị 16. Nên ngày 18 tháng 8 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp bắt tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Hải.
Tại các chốt kiểm dịch trên địa bàn tỉnh cũng đã xuất hiện một số đối tượng chống đối, không chấp hành yêu cầu xuất trình giấy tờ của lực lượng làm nhiệm vụ, sẵn sàng dùng vũ lực để đối phó với người thi hành công vụ.
Từ ngày 10 tháng 7 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 4 vụ, 5 đối tượng chống người thi hành công vụ.
Qua đó đã khẩn trương đưa ra xét xử một vụ với mức án 21 tháng tù giam về hành vi chống người thi hành công vụ. Trước hết thì quán triệt chính trị tư tưởng cho toàn thể lực lượng công an thành phố đến xã phường nắm vững cái nguyên tắc trong cái phòng chống dịch. Thì ban lãnh đạo thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở, động viên lực lượng được huy động tham gia phòng chống dịch phải thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật trong thực hiện cái giãn cách xã hội, thực hiện tốt cái việc nêu gương.
Thực hiện các biện pháp giáo dục tuyên truyền để tạo sự đồng thuận của bà con, đồng thời cũng phải là kiên quyết chấn chỉnh, răn đe giáo dục và xử lý nghiêm các hành vi chống đối, không thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch trên địa bàn.
Để nâng cao công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh, hạn chế các vụ việc có liên quan đến hành vi chống người thi hành công vụ, mỗi người dân cần thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của chính phủ để góp phần đẩy lùi dịch bệnh.
Kính thưa quý vị, sau khi có thông tin suất cơm của nhân viên y tế tại.
Bệnh viện Dã chiến số 8 có vật thể lạ, Ban quản lý an toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã kiểm tra công ty cung cấp suất ăn và ngưng hợp đồng với công ty. Và.
Và sẽ lên kế hoạch thanh tra tất cả công ty cung ứng suất ăn cho bệnh viện dã chiến trên địa bàn thành phố.
Và đây là thông tin do bà Phạm Khánh Phong Lan, trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh cung cấp trong buổi họp báo chiều nay ngày 11 tháng 9.
Theo đó, suất cơm có vật thể lạ được xác định là suất ăn trưa do một công ty cung cấp suất ăn công nghiệp.
Ký hợp đồng với bệnh viện giải chiến số 8. Công ty này có trụ sở tại thành phố Thủ Đức.
Mỗi ngày cung cấp 1.500 suất ăn cho bệnh nhân và 900 suất cho nhân viên y tế đang làm việc tại bệnh viện giã chiến.
Sự việc xảy ra vào ngày 9 tháng 9, nhân viên điều dưỡng tại bệnh viện phát hiện trong khẩu phần ăn của mình.
Người này sau đó báo cáo với ban giám đốc bệnh viện.
Sau khi ghi nhận sự việc, ban giám đốc cho kiểm tra lại toàn bộ suất ăn và không ghi nhận có bất thường ở các phần ăn khác.
Ngay sau đó, ban giám đốc quyết định ngưng ký hợp đồng cung cấp suất ăn với công ty trên.
Sau khi được phản ánh trên báo chí, Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố đã đến bệnh viện ghi nhận sự việc.
Tiến hành thanh tra và đồng ý với phương án ngưng hợp đồng cung cấp thức ăn của ban giám đốc bệnh viện.
Tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý công ty này.
Đồng thời lên kế hoạch thanh tra tất cả công ty cung ứng suất ăn cho bệnh viện dã chiến trên địa bàn thành phố.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 bị can liên quan đến vụ buôn bán hàng cấm.
Xảy ra tại khu vực ấp Màng Rò, xã Văn Giáo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Bốn bị can bị bắt gồm Thị Lia tức Nam Tùng, Huỳnh Thị Mỹ Phượng, Trần Thế Thanh và Lê Phước Đại cùng chú tỉnh An Giang.
Trước đó, Lia và Phượng đã liên hệ với Thanh để mua 5.960 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
ngày mười bảy tháng tám năm hai nghìn mười chín
2021, Lia và Phượng thuê Đại điều khiển ô tô tải lên huyện Tịnh Biên để nhận số thuốc lá lậu trên.
Đến ngày 18 tháng 8, trong lúc Đại điều khiển xe chuyển số thuốc lá lậu trên giao cho Lia và Phượng.
Thì bị lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện, yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Biết không thể chạy thoát, Đại đã lao xe xuống bờ kênh bỏ trốn.
Đến ngày 27 tháng 8, Lê Phước Đại đến cơ quan công an đầu thú.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hai tàu sắt đang thực hiện hành vi hút cát trái phép trên sông Hồng.
Thuộc địa phận thôn Đồng Yên, xã Trân Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Vừa bị tổ tuần tra kiểm soát thuộc đội cảnh sát giao thông đường thủy.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam phát hiện bắt giữ.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ hai tàu hút cát vỏ sắt.
Do Trần Văn Tuân trú tại xã Nguyên Lý, huyện Lý Nhân và Phạm Tiến Khanh.
Trú tại phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình là thuyền trưởng điều khiển các tàu.
Tại thời điểm kiểm tra, hai tàu đang hút tổng cộng khoảng 500 mét khối cát.
Qua kiểm tra, những người làm việc trên tàu và thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ liên quan đến việc khai thác cát.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Vừa phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hcm và các đơn vị có liên quan.
Phát hiện bắt giữ gần 10.000 hộp thuốc Liên Hoa Thanh Ôn.
Không rõ nguồn gốc, được quảng cáo là có tác dụng điều trị COVID-19, mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Sau thời gian dài trinh sát, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Phát hiện đường dây buôn bán thuốc nhập lậu mang nhãn hiệu Trung Quốc do Tham Vĩ Điệp.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Toyo cầm đầu.
Ngày 9 tháng 9, đơn vị phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm và công an quận 8.
Bắt giữ xe tải biển số 51G 48390 do Trần Văn Hoàng, sinh năm 1983, quê Kiên Giang điều khiển.
đang vận chuyển 400 hộp thuốc. Kiểm tra kho của công ty Toyo tại quận 8.
Tổ công tác phát hiện thêm 9.200 hộp thuốc cùng loại.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và chưa được đăng ký lưu hành tại Việt Nam.
Được biết đây là loại thuốc men nhãn hiệu Trung Quốc, được gọi là Liên Hoa Thanh Ôn.
Mà các đối tượng quảng cáo có tác dụng điều trị covid mười chín.
Hiện vụ việc đang được xác minh làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vâng thưa quý vị, trong bối cảnh đại dịch Covid-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với sự lây lan mạnh mẽ của biến thể Delta trên khắp thế giới.
Không ít người dân đang đặc biệt quan tâm và sẵn sàng chi tiền để mua các loại thuốc.
Được cho là thần dược điều trị COVID-19.
Song các loại thuốc này thực sự có hiệu quả hay không, có chữa được bệnh hay không?
Hay đây chỉ là những mặt hàng trôi nổi, không có kiểm định về chất lượng và được nhiều đối tượng.
Với mục đích là trục lợi quảng cáo để bán kiếm lời.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau của phóng viên ANTV.
Trong vai một người cần mua hàng, phóng viên chúng tôi đã tham gia được vào một hội nhóm.
Chuyên bán các loại thuốc tây như thế này.
Hỏi mua thuốc điều trị COVID-19, ngay lập tức nhiều người đã giới thiệu mặt hàng.
Và khẳng định thuốc được nhập từ nước ngoài về bằng đường xách tay.
Đảm bảo điều trị COVID-19 có hiệu quả.
Thế thuốc của mình là nguồn gốc từ đâu nhỉ? Của Nga chị ạ. Ừ. Thế có chữa được Covid thật không?
Chữa được chứ chị, không chữa được thì bọn em bán làm gì.
Ở bên Nga người ta cũng dùng nhiều mà.
Việt Nam mọi người cũng mua nhiều để dùng mà.
Dùng để phòng trừ ấy chị.
Tức là mình uống để mà mình phòng trừ bệnh ấy.
Mà nếu mà mình có nhiễm bệnh thì nó cũng sẽ nhẹ, triệu chứng nó nhẹ chị ạ.
Mình có bao nhiêu loại hả chị?
Em có hai loại thôi.
Một loại hộp thì là vỏ màu trắng, thuốc màu đỏ.
Cả một loại lọ.
nếu em lấy thì mình ship mà hay bọn em có thể đến trực tiếp xem hàng không chị
Mình ship mà hay bọn.
Chỉ trong vòng một tuần cuối tháng 8.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Công an tp Hà Nội.
Đã liên tiếp phát hiện thu giữ nhiều loại thuốc được quảng cáo là điều trị covid như thế này.
Người bán đều khai nhận các loại thuốc này được mua trôi nổi trên mạng.
Đều không có hóa đơn chứng từ, không được kiểm định về chất lượng.
Và đặc biệt là chưa được phép lưu hành tại Việt Nam.
Hiện nay toàn bộ thuốc này.
Đều do nước ngoài, mà cụ thể đây là do Nga sản xuất.
Chưa được cơ quan chức năng Việt Nam cho phép nhập khẩu.
Và cũng chưa có cơ quan chức năng của Việt Nam kiểm định về cái chất lượng.
Cũng như tác dụng của cái loại thuốc này trên thị trường.
Cho nên là chưa chứng minh được cái tác dụng gì cả.
Nếu khi người tiêu dùng mua vào và sử dụng.
Thứ nhất là không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thứ hai, chưa kiểm loại thuốc chưa được kiểm định chất lượng.
Có nguy cơ ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Theo tài liệu điều tra, các loại thuốc được bán cho khách hàng.
Chủ yếu thông qua các trang hội kín như Zalo, Facebook.
Một số thuốc màu xanh này được chủ hàng nhập về với giá khoảng 1 triệu đồng.
Nhưng khi giao bán thì giá đã được nâng lên khoảng 3 triệu đồng.
Là F1 gấp 3.
Bây giờ thì có rất là nhiều mà những cái người đầu cơ tích trữ.
Những sản phẩm mà.
Dán mác là điều trị Covid thì hiện tại là chúng tôi cảm thấy rất là quan ngại về những cái vấn đề này.
Bởi vì những thuốc điều trị Covid thì người ta điều trị theo giai đoạn bệnh.
Phù hợp với cả giai đoạn nào của bệnh.
Và cái phân độ theo mức độ của Bộ Y tế về Covid thì mình mới điều trị những cái thuốc đấy.
Khi mà bạn điều trị sai giai đoạn bệnh hoặc sai triệu chứng của bệnh.
Thì những thuốc đấy vô hình chung nó không mang lại những cái hiệu quả tốt.
Mà nó còn đem lại những cái hiệu quả mà những cái tai biến biến chứng.
Hoặc những tác động không mong muốn đối với cả cái quá trình bệnh của mình.
Kinh doanh và buôn bán thuốc tân dược trôi nổi, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Là hành vi bị cấm và lên án vì những sản phẩm thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Có thể đe dọa trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người bệnh.
Mỗi người dân cũng cần tỉnh táo khi có ý định mua và sử dụng các loại thuốc này.
Bởi việc mua bán cũng đang là tiếp tay cho những người xấu lợi dụng buôn bán để kiếm lời.
Bất chấp nguy hại cho sức khỏe cộng đồng.